Công an huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang vừa bắt giữ khẩn cấp Triệu Tạ Mềnh, sinh năm 1991.
Thường trú tại thôn Nậm Hồng, xã Thông Nguyên, huyện Hoàng Su Phì để điều tra về hành vi hiếp dâm đối với một nữ hướng dẫn viên du lịch.
Trước đó vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 18 tháng 9, Triệu Tạ Mềnh có hành vi hiếp dâm một nữ hướng dẫn viên du lịch.
Sinh năm 1993, tại homestay Hoàng Su Phì Bungalow thuộc thôn Nậm Hồng, xã Thông Nguyên.
Sau khi thực hiện hành vi đổi bại, Mềnh bỏ đi khỏi nơi cư trú.
Chính quyền địa phương cùng cơ quan chức năng đã vận động đến chiều ngày 19 tháng 9 mình mới trở về.
Sau khi tiến hành điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Triệu Tạ Mềnh và chuyển hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Hoàng Su Phì đề nghị phê chuẩn.